Vì vậy, vấn đề đặt ra là làm sao để tăng tỷ lệ phát điện hiệu suất cao, giảm phát khí thải nhà kính, giảm tỷ lệ ô nhiễm môi trường. Trung bình mỗi một nhà máy mà 1.200 MW ấy, mà dùng than Việt Nam ấy thì cũng thải ra vào quãng độ 1,2 triệu đến 1,5 triệu tấn tro. Thì đấy là một khối lượng tro cực lớn. Các nhà máy điện thì hiện nay cái công nghệ xử lý trước hết là xử lý.

vấn đề đặt ra là làm sao để tăng tỷ lệ phát điện hiệu suất cao giảm phát khí thải nga kính giảm tỷ lệ ô nhiễm môi trường
Nam Nhật Bản, Bộ Công Thương cũng đã tổ chức hội nghị đối thoại chính sách bàn về các giải pháp phát triển.
Nhiệt điện than hiệu suất cao và ít rác thải, giải quyết triệt để những vấn đề về môi trường.
Tại các nhà máy nhiệt điện than, đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia trong thời gian tới.
Thưa quý vị, chiến dịch mùa xuân năm 1975 với tên gọi chính thức là Tổng tiến công và nổi dậy.
Mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, được bắt đầu từ những trận đánh mở màn như trận Phước Long.
Chiến dịch Tây Nguyên và nhiều trận đánh khác. Ngoài trận Phước Long được coi là trận đánh trinh sát chiến lược.
Còn có hai chiến dịch vô cùng quan trọng của ta, đó là chiến dịch giải phóng Tây Nguyên từ ngày 4 tháng 3.
Đến ngày 24 tháng 3 năm 1975, chiến dịch giải phóng Huế Đà Nẵng từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 29 tháng 3 năm.
Một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Đây là những cuộc tổng tấn công quân sự then chốt của quân đội nhân dân Việt Nam trước cửa ngõ Sài Gòn trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ngày 13 tháng 12 năm 1974, ta mở chiến dịch đường 14 Phước Long và nhanh chóng giành thắng lợi.
Trận Phước Long diễn ra chỉ cách Sài Gòn 120 km. Quân ta tiêu diệt căn cứ liên hoàn lớn do hơn 6.000 quân địch chốt giữ.
Phước Long là tỉnh đầu tiên ở miền Nam được hoàn toàn giải phóng. Thắng lợi này là cơ sở thực tiễn, góp phần để Bộ Chính trị, Trung ương Đảng.
Ta hạ quyết tâm chiến lược giải phóng hoàn toàn miền Nam một cách kịp thời và chính xác.
Ngày 9 tháng 1 năm 1975, Bộ Chính trị, Thường trực Quân ủy Trung ương đã họp và quyết định mở chiến dịch Tây Nguyên.
Từ cuối tháng 2 năm 1975, ta bắt đầu mở các trận đánh lớn từ mọi hướng vào các cứ điểm khu vực Tây Nguyên.
Đúng 2 giờ 3 phút sáng ngày 10 tháng 3 năm 1975, tiếng súng mở màn trận đánh Buôn Ma Thuột bắt đầu.
Sau 32 giờ chiến đấu anh dũng, quân ta đã hoàn toàn giải phóng thị xã Buôn Ma Thuột.
Địch buộc phải rút chạy khỏi Tây Nguyên.
Đây được coi là bước đột phá trong chiến lược giải phóng hoàn toàn Tây Nguyên, xóa sổ quân đoàn 2 và quân khu 2 của địch.
Sau đòn tiến công chiến lược mở đầu ở Tây Nguyên, Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương quyết định mở đòn tiến công chiến lược gối đầu kế tiếp Huế Đà Nẵng.
Với ba chiến dịch chủ chốt: chiến dịch Trị Thiên, chiến dịch Nam Ngãi và chiến dịch Đà Nẵng.
Ngày 24 tháng 3, thị xã Tam Kỳ Quảng Nam và Quảng Ngãi được giải phóng.
Cánh cửa tiến vào Đà Nẵng từ hướng Nam đã được mở toang.
Ngày 26 tháng 3 năm 75, lá cờ của quân giải phóng tung bay trên kỳ đài cổng Ngọ Môn Huế.
Đây cũng là lúc số phận của quân khu 1 Việt Nam Cộng Hòa được quyết định.
Đúng 7 giờ ngày 29 tháng 3, quân ta từ bốn hướng đồng loạt tiến công phá vỡ tuyến phòng thủ vòng ngoài của địch.
Đến 15 giờ cùng ngày, ta hoàn toàn làm chủ thành phố Đà Nẵng.
Thắng lợi đòn tiến công giải phóng Đà Nẵng đã mở ra thời cơ mới.
Thế và lực của ta vững chắc hơn, mạnh hơn bao giờ hết, để lực lượng vũ trang quân khu 5 và đại quân thần tốc thần tốc hơn nữa tiến về Sài Gòn, hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đã tổ chức hội nghị cán bộ lãnh đạo toàn tỉnh để thông tin về tình hình Biển Đông hiện nay và những giải pháp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe Thượng tướng Võ Tiến Trung, Phó.
Giáo sư tiến sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên ủy viên Trung ương Đảng, nguyên giám đốc Học viện Quốc phòng, giới thiệu và khái quát về tình hình khu vực Đông Nam Á và thế giới thời gian gần đây.
Những định hướng trong công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta theo tinh thần kiên định mục tiêu bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Đồng thời được nghe phổ biến thông tin thời sự mới nhất về tình hình Biển Đông và những giải pháp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cảnh giác với âm mưu, diễn biến của các thế lực thù địch trong và ngoài nước về lợi dụng tình hình Biển Đông để chống phá Đảng, nhà nước ta, những động thái của một số nước đối với vấn đề Biển Đông hiện nay.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin Thể thao huyện Thanh Chương, Nghệ An, UBND tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm đã trưng bày gần 150 bản đồ và tài liệu văn bản, ấn phẩm.
Tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả ở trong nước và quốc tế với các nhóm tư liệu chính.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân trong nước, kiều bào ta ở nước ngoài, đặc biệt là tầng lớp thanh niên, học sinh trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Các bản đồ và tư liệu trưng bày tại triển lãm là một trong những bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông.
Than vào bãi tập kết vì bức xúc trước tình trạng ô nhiễm môi trường. Thành phố Hồ Chí Minh bồi dưỡng nâng cao năng lực quản lý về xây dựng và phát triển đô thị. Thưa quý vị, vào khoảng 8 giờ 15 phút ngày 25 tháng 4, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra một vụ cháy khiến nhiều người dân và bệnh nhân hoảng loạn. Đám cháy đã kịp thời được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Theo những người có mặt tại hiện trường, đám cháy bắt đầu bốc lên từ phòng đắp paraffin ở tầng 5 thuộc khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang. Vụ cháy đã làm hư hỏng toàn bộ trang thiết bị trong phòng, rất may không có thiệt hại về người. Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh
Đề án đào tạo bồi dưỡng nâng cao năng lực quản lý về xây dựng và phát triển đô thị đối với công chức và lãnh đạo chuyên môn đô thị các cấp giai đoạn 2010-2015, gọi tắt là đề án 1961, với mục tiêu nâng cao nhận thức, năng lực quản lý, điều hành cho công chức lãnh đạo, chuyên môn đô thị các cấp về công tác quản lý xây dựng, phát triển đô thị Việt Nam, tạo sự thống nhất và đồng đều của công tác này trên cả nước.
Chương trình nghị sự tập trung thảo luận tiến trình thực thi các thỏa thuận đã đạt được hồi tháng 12 năm ngoái giữa hai nhà lãnh đạo khi Tổng thống Putin tới thăm Nhật Bản.
Theo Điện Kremlin, cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới cũng sẽ tập trung vào các vấn đề nhà nước và triển vọng cho sự phát triển quan hệ hợp tác Nga-Nhật Bản trong lĩnh vực chính trị, thương mại và kinh tế.
Trước đó, truyền thông Nhật Bản cũng cho biết dự kiến trong chuyến thăm Nga của Thủ tướng Abe.
Hai bên sẽ ký kết 20 thỏa thuận hợp tác quan trọng thuộc nhiều lĩnh vực.
Trong đó có các ngành y tế và năng lượng.
Hiện hai nước đã nhất trí các nội dung sẽ được thảo luận trong chuyến thăm sắp tới.
Hãng thông tấn Interfax dẫn lời đặc phái viên của Nga tại các cuộc hòa đàm với Ukraine.
Ông Boris Gryzlov cho biết Nga sẽ bắt đầu cung cấp điện tới Luhansk.
Khu vực ly khai ở miền đông Ukraine sau khi Kiev cắt điện.
Theo đặc phái viên của Nga, quyết định cắt nguồn cung cấp điện tại Lugansk là động cơ chính trị.
Và vi phạm một thỏa thuận hòa bình mong manh được ký kết giữa chính quyền Kiev và các lực lượng ly khai.
Lực lượng đã kiểm soát khu vực này từ năm 2014.
Trước đó, các nước phương Tây đã lên tiếng chỉ trích quyết định của Nga.
Công nhận giấy tờ tùy thân và nhiều loại giấy tờ khác do lực lượng đòi độc lập.
Tại các khu vực Lugansk và Donetsk thuộc miền đông Ukraine cấp. It's situated just a kilometre from the conflict line near the
Trong khi đó, Đức công khai nêu rõ lập trường của Berlin.
Có sắc lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin công nhận các loại giấy tờ.
Do hai nước Cộng hòa Nhân dân Lugansk và Donetsk tự xưng cấp là gây ảnh hưởng đến sự thống nhất của Ukraine.
Liên quan tới căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Văn phòng Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên vừa tiến hành.
Cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn xung quanh thành phố cảng Wonsan.
Cuộc tập trận bắn đạn thật được tiến hành nhân dịp kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Triều Tiên.
Đồng thời diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trên bán đảo Triều Tiên liên quan tới chương trình phát triển vũ khí của Bình Nhưỡng.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un được cho là đã thị sát sự kiện này.
Hiện Hàn Quốc và Mỹ đang theo dõi chặt chẽ khả năng Triều Tiên tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ sáu.
Hoặc tên lửa đạn đạo vào dịp kỷ niệm này.
Cùng ngày, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành một loạt vụ không kích nhằm vào một số mục tiêu của người Quốc.
Ở khu vực miền Bắc Iraq và miền Đông Bắc Syri, khiến hơn 20 tay súng thiệt mạng.
Đây là chiến dịch truy quét tay súng thuộc Đảng Công nhân Người Quốc mới nhất mà quân đội Thổ Nhĩ Kỳ thực hiện.
Tuyên bố của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ cho biết các vụ không kích nhằm vào các mục tiêu trên núi Sinjar.
miền Bắc Iraq và vùng núi Karachok, miền đông Bắc Syri.
Mục đích chiến dịch này là ngăn chặn PKK tuồn vũ khí và chất nổ vào sâu trong lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ.
Để thực hiện các vụ tấn công tại đây.
Đây là chiến dịch quy mô đầu tiên của Thổ Nhĩ Kỳ được triển khai tại khu vực vùng núi Sinjar của Iraq.
Lực lượng bảo vệ nhân dân người quốc ở Syri cho biết vụ không kích đã đánh trúng một trung tâm thông tin.
Một đài phát thanh địa phương và một số mục tiêu quân sự.
Có thông tin cho rằng các cuộc không kích đã tiêu diệt khoảng 200 tay súng người quốc.
Bao gồm một số nhân vật chỉ huy. Tuy nhiên, thông tin này vẫn chưa được xác nhận chính thức.
Chi tiêu của chính phủ Mỹ có thể bị đội thêm 2,3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018.
Nếu Quốc hội và Tổng thống Donald Trump quyết định không cung cấp các khoản hỗ trợ liên bang.
Giúp người thu nhập thấp mua bảo hiểm y tế trong khuôn khổ chương trình chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Còn gọi là Obamacare.
Trong báo cáo vừa công bố, quỹ Kaiser Family Foundation cho biết trong tài khóa năm 2000.
Các khoản hỗ trợ liên bang giúp người thu nhập thấp mua bảo hiểm y tế.
Trong khuôn khổ chương trình chăm sóc sức khỏe Obamacare sẽ tăng lên khoảng 7 tỷ đô la.
Bao gồm các chi phí y tế trả bằng tiền mặt.
Cũng theo báo cáo trên, chính phủ Mỹ có thể tiết kiệm 10 tỷ đô la bằng cách không chấm dứt các khoản hỗ trợ nói trên.
Song người dân Mỹ sẽ phải mua bảo hiểm y tế với mức giá cao hơn gần 20% để bù thiệt hại.
Điều này đồng nghĩa với việc chính phủ Mỹ sẽ phải chi 12,3 tỷ đô la để giúp chi trả chi phí bảo hiểm y tế cho người dân nước này.
Tăng tới 23% so với ngân sách liên bang ban đầu dành cho các khoản trợ cấp mua bảo hiểm y tế.
Trong khi đó, cho đến nay, các nghị sĩ của cả hai đảng vẫn bác bỏ đề xuất của Tổng thống Donald Trump.
Về một dự luật thay thế chương trình Obamacare.
Nước Đức đã có hai nữ phi hành gia đầu tiên lên vũ trụ. Hai nữ phi hành gia này được chọn từ hơn 400 ứng cử viên.
Hai nữ phi hành gia Nicola Baumann và Insa Thiele là hai người phụ nữ Đức đầu tiên được chọn ra từ hơn 400 ứng cử viên.
Cho quá trình đào tạo phi hành gia nữ kéo dài 2 năm.
Mục tiêu của dự án này là phân tích tác động của sự không trọng lượng với cơ thể nữ giới.
Và biến những đề tài vũ trụ trở nên gần gũi.
Hơn. Hai người phụ nữ sẽ trải qua 2 năm đào tạo, bắt đầu vào cuối năm nay, trước khi trở thành nữ phi hành gia đầu tiên của Đức.
Vinh dự được làm việc trên trạm vũ trụ quốc tế ISS.